Cơn mưa kéo dài hơn 5 giờ trong đêm ngày 30 tháng 7 tại tỉnh Đắk Lắk thì cũng đã gây ra ngập lụt ở rất nhiều nơi.
Huyện Ea Súp và Cư Mờ Ga là hai địa phương bị ảnh hưởng và thiệt hại nặng nề nhất.
Trước tình hình đó, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai các huyện đã chủ động phương châm 4 tại chỗ.
Cùng người dân nỗ lực khắc phục hiệu quả do mưa lũ gây ra.
Theo báo cáo sơ bộ của huyện Ea Súp, mưa lũ đã làm gần 4.000 hecta cây trồng.
Ngôi nhà bị ngập lụt, gần 100 hộ phải di chuyển ra khỏi vùng lũ.
Hơn 20.000 con gia súc gia cầm bị chết, ước tổng thiệt hại hơn 51 tỷ đồng.
Nói chung là nước là nói chung là một trận mưa to á là nước nước vào ngập tràn nhà luôn. Hệ thống mương với cống rãnh á là nó thoát không đều, nó không không chảy hết kịp là nó đùn lại. Nó đùn lại bây giờ thứ nhất là đùn lại, thứ hai đó là ở bên kia á, bên sau nhà á, là bên đồi cao su nó chuyển về hết, hệ thống mương nó làm thoát nó không không hết cái không kịp cho nó nước nó chảy.
Bây giờ tôi phải dùng máy móc bơm biếc này nọ, tôi phải bơm ra ngoài.
Vì cái lượng nước đổ về quá nhiều.
Như ao bờ nhà em mà trước là nó còn phơi cao bằng như thế này.
Thế mà bây giờ là chìm bỉm đi đâu hết, cá là trôi hết.
Còn gốc cây như nhà em là trồng nhãn này, trồng bưởi này, trồng mít này, đấy, xoài này.
Thế mà cây xoài là lên đúng đến cây xoài năm nay năm thứ ba, thứ tư đấy.
Lên đúng đến cổ bông luôn.
Ngay sau khi nước rút, các cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang phối hợp với chính quyền địa phương.
Đã hỗ trợ người dân theo phương châm 4 tại chỗ, kịp thời ứng cứu.
Di chuyển những hộ ngập nặng đến những nơi an toàn.
Huyện sẽ tập trung chỉ đạo toàn bộ hệ thống chính trị.
Quan tâm hỗ trợ cho người dân khôi phục lại sản xuất.
Song song đó thì cũng đề nghị với cấp trên.
Quan tâm tạo điều kiện cho huyện khắc phục những cái hư hỏng về cơ sở hạ tầng.
Cũng như hỗ trợ cho người dân về vốn, về giống và các phương tiện phục vụ cho sản xuất.
Để giúp cho người dân sớm ổn định sản xuất trong thời gian tới.
Theo đánh giá của Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Đắk Lắk.
Năm nay tình hình thời tiết có nhiều diễn biến bất thường.
Nên các địa phương cần chủ động hơn trong công tác phòng chống lụt bão.
Hiện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk đang rà soát.
Thống kê toàn bộ thiệt hại về tài sản xảy ra tại 7 huyện, thị xã trên địa bàn tỉnh.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh để hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng trong đợt lũ lụt vừa qua.